Trì với vai trò là nước chủ nhà. Hội nghị diễn ra trong lúc dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Thể hiện sự chủ động, thích ứng và quyết tâm của Việt Nam, cũng như các nước thành viên.
Không để dịch bệnh cản trở tiến trình hợp tác của quân đội các nước.
Các nước đã cùng nhau chia sẻ, đề ra các biện pháp tăng cường hợp tác thực chất.
Giữa các cơ quan tác chiến quân đội, thảo luận và thống nhất về chương trình 2 năm tiếp theo.
Để trình lên Hội nghị Tư lệnh lực lượng quốc phòng các nước ASEAN lần thứ 17 thông qua.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 16 tháng 9 tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ đã tổ chức lễ công nhận.
Huyện nông thôn mới Cờ Đỏ và Thới Lai.
Như vậy là hiện toàn bộ các xã huyện của thành phố Cần Thơ đều đã đạt chuẩn nông thôn mới.
Qua 10 năm triển khai xây dựng nông thôn mới, bộ mặt nông thôn tại thành phố Cần Thơ.
Có nhiều chuyển biến tích cực.
Hơn 100 mô hình cánh đồng lớn, các vùng sản xuất an toàn theo quy mô.
Quy trình tiên tiến thân thiện với môi trường.
Thu nhập bình quân đầu người khu vực nông thôn năm 2019 đạt 48 triệu đồng một người một năm.
Trên cơ sở đó, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ vừa có tờ trình gửi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đề nghị xem xét công nhận thành phố Cần Thơ hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2020.
Sau đây là tin bão khẩn cấp cơn bão số 5.
Vào hồi 19 giờ tối nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13 độ Vĩ Bắc, 116 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa.
Về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9. Dự báo đến 7 giờ ngày 18 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16 độ Vĩ Bắc, 109 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 14.
Sau đó bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Bình đến Đà Nẵng và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Thưa quý vị, cơn bão số 5 được các chuyên gia khí tượng đánh giá là cơn bão mạnh, di chuyển nhanh.
Thời điểm đổ bộ dự kiến sẽ trùng với thời điểm triều cường.
Hoàn lưu bão gây mưa lớn trên diện rộng tại miền Trung.
Và ngay trong chiều nay, Thủ tướng đã có công điện hỏa tốc.
Yêu cầu chủ động ứng phó với bão và mưa lũ, hạn chế thiệt hại cho nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu ubnd các tỉnh thành phố có phương án bảo đảm an toàn các hoạt động trên biển.
Đảo, trên đất liền, khu vực miền núi.
Tùy theo diễn biến của bão, các địa phương ven biển tự quyết định việc cấm biển.
Và cho học sinh nghỉ học để bảo đảm an toàn.
Các địa phương chủ động dự trữ lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu.
Tại các khu vực có nguy cơ bị lũ chia cắt.
Thủ tướng giao cho Bộ Tài nguyên và Môi trường theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Kịp thời dự báo đến người dân.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai thường xuyên cập nhật.
Công bố vùng nguy hiểm cho tàu thuyền được biết.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Quốc phòng.
Chỉ đạo các đơn vị sẵn sàng hỗ trợ địa phương, sơ tán nhân dân, cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Các bộ ngành chủ động phối hợp ứng phó với bão theo phương châm 4 tại chỗ.
Sẵn sàng hỗ trợ các địa phương.
Thưa quý vị, và thực hiện công điện của Thủ tướng, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng đã ra công văn nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Để tránh bão số.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu Ban chỉ huy bộ đội biên phòng nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Tiếp tục thông báo cho gần 90 tàu thuyền của ngư dân địa phương đang đánh bắt trên các vùng biển.
Biết được vị trí, hướng di chuyển của bão để tìm nơi tránh trú an toàn.
Đồng thời yêu cầu các địa phương triển khai các phương án ứng phó.
Chuẩn bị lực lượng phương tiện, sẵn sàng sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão số 5 để chủ động ứng phó với các tình huống có thể xảy ra.
Trong khi đó, thì chiều nay tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đại diện Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Đã đi kiểm tra một số kè đập và khu neo đậu tàu thuyền tránh chú bão.
Đồng thời nhắc nhở địa phương, đây là cơn bão mạnh, tuyệt đối không được chủ quan.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, tâm bão số 5 nằm ở khu vực giữa hai tỉnh Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Đến thời điểm này, tỉnh Thừa Thiên Huế đang khẩn trương hoàn tất các công đoạn để sẵn sàng ứng phó với bão.
Trước hết là chúng tôi muốn là nhất là đối với phía biển thì là các phối hợp là phải gọi các cái tàu thuyền về.
Hiện nay là các cái tàu thuyền còn 147 tàu thuyền đang kêu gọi về sớm.
Và cái việc là triển khai cấm biển sớm để đảm bảo an toàn tốt nhất cho các tàu thuyền.
Cái thứ hai nữa là đối với vùng ven biển thì chúng tôi đã có cái chỉ đạo địa phương.
Là phải có một sự là chống bão cho các.

cái tàu thuyền là đối với các tàu bè

Và những cái bè cá nào mà đến mùa thu hoạch thì nên thu hoạch sớm để tránh những thiệt hại không cần thiết.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, từ tối nay 16 tháng 9.
Các địa phương trong tỉnh đã tổ chức ứng trực 24 trên 24 giờ.
Đồng thời tiến hành ra soát phương án di rời các hộ dân vùng có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Bão, lũ lụt, nước dâng do bão đến nơi an toàn, đặc biệt là trong bối cảnh kết hợp phòng chống dịch COVID-19. Chuyển sang các thông tin thời sự khác, thưa quý vị, theo Tổng cục.
Máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, dệt may, máy móc, thiết bị, dụng cụ phụ tùng.
Giày dép, gỗ và sản phẩm gỗ.
Về hoạt động nhập khẩu, nhóm hàng lớn nhất là máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện.
Với kim ngạch hơn 6 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,6% so với tháng trước.
Thưa quý vị, du lịch là ngành đang chịu tác động trực tiếp và nặng nề từ đại dịch COVID-19.
Bên cạnh việc tập trung tìm giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Các doanh nghiệp ngành du lịch cũng đang mong ngóng một chương trình kích cầu du lịch giai đoạn 2.
Các chính sách kích cầu từ chính phủ, từ ngành du lịch và các địa phương.
Sẽ góp phần giúp doanh nghiệp du lịch tồn tại để vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Đợt kích cầu lần hai sẽ phải triển khai bằng nhiều hình thức.
Ngành du lịch có thể nghiên cứu, tham khảo cách thức kích cầu du lịch hiệu quả từ một số nước trên thế giới.
Không chỉ từng doanh nghiệp kích cầu, không chỉ từng địa phương kích cầu.
Mà nó là phải có chính sách tổng thể.
Nếu nhà nước có gói hỗ trợ thì hỗ trợ ngay cho cái người đi du lịch được hưởng như các nước đã làm.
Vịnh như Singapore, Nhật Bản, Thái Lan, Italia đều làm.
Rằng là mỗi một khách đi du lịch thì họ cho là khoảng bao nhiêu.
Nhưng phải nhìn là khách được hưởng thì ngành được hưởng và xã hội được hưởng.
Tại vì nó có cái lan tỏa.
Thì đấy là theo tôi cái kích cầu nó sẽ khác biệt đi.
Thế còn các doanh nghiệp trực tiếp phục vụ thì phải cam kết và phải có thưởng phạt, phải có kiểm soát.
Trong tình hình mới, chúng ta cần suy nghĩ đến việc cơ cấu lại doanh nghiệp du lịch, sản phẩm du lịch.
Quảng bá xúc tiến điểm đến để đáp ứng nhu cầu và xu hướng mới của thị trường du lịch nội địa.
Trong thời điểm dịch bệnh vẫn chưa có dấu hiệu chấm dứt.
Các điểm đến du lịch phải an toàn.
Các công ty du lịch phải thực hiện những cái quy định và những quy trình đưa đón khách du lịch một cách an toàn nhất.
Để khách du lịch yên tâm khi đi du lịch.
Xây dựng những cái sản phẩm du lịch.
Cũng phải rất phù hợp.
Theo đúng cái nhu cầu nguyện vọng của khách du lịch trong giai đoạn mới này.
Thì tôi nghĩ rằng là có thể kích cầu được du lịch nội địa một cách thành công.
Trong cái giai đoạn mà đang chúng ta còn phải chung sống với Covid.
Kích cầu nội địa thời điểm này là cần thiết để kích thích nhu cầu đi du lịch của người dân.
Doanh nghiệp có nguồn thu, có dòng tiền duy trì hoạt động.
Và có việc làm cho nhân viên.
Quan trọng nhất với doanh nghiệp lúc này là duy trì được hoạt động để vượt qua khó khăn, chờ cơ hội phục hồi.
Thưa quý vị, thông tin từ Bộ Y tế vừa cho biết.
Từ đầu năm cho đến nay, cả nước đã ghi nhận hơn 65.000 ca mắc sốt xuất huyết, 7 ca tử vong.
Hiện tại đang là mùa mưa, số người mắc sốt xuất huyết có xu hướng gia tăng.
Ngay từ đầu năm, Bộ Y tế đã chỉ đạo triển khai khẩn trương quyết liệt, đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch.
Tổ chức các đoàn đi kiểm tra giám sát hỗ trợ địa phương trọng điểm, tổ chức chiến dịch diệt bọ gậy.
Loang quăng, phun hóa chất diệt muỗi chủ động tại các tỉnh, thành phố.
Sau nhiều giờ truy bắt vào đêm qua và rạng sáng nay, Công an tỉnh Sơn La đã phối hợp với Công an huyện Thuận Châu.
Bắt giữ được đối tượng dùng dao đâm một chiến sĩ tử vong.
Trước đó vào ngày 14 tháng 9, Công an xã Triềng Bắc, huyện Thuận Châu phát hiện đối tượng Lò Văn Ương sinh năm 1990.
Có biểu hiện tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Khi các chiến sĩ vây bắt, đối tượng này đã chống trả quyết liệt.
Khiến đồng chí Quảng Văn Sôm, sinh năm 1992, công an bản Lĩnh Luông, xã Triềng Bắc tử vong.
Đến 23 h ngày 15 tháng 9, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 15 đối tượng về tội đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn tiền.
Ngày 31 tháng 8, nhận được tin báo từ người dân tại khu đất chống huyện Chợ Mới.
Có nhiều đối tượng đang tụ tập lắc tài xỉu ăn tiền.
Nên lực lượng chức năng nhanh chóng đến truy bắt.
Thu giữ nhiều tăng vật cùng số tiền 290 triệu đồng.
Được biết, sới bạc này quy tụ các con bạc là người địa phương.
Và các tỉnh lân cận như Đồng Tháp, Trà Vinh, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hà Nội hiện có đến 2,5 triệu xe máy sử dụng trên 20 năm.
Trong đó nhiều xe máy cũ nát không đáp ứng được tiêu chuẩn khí thải.
Ảnh hưởng tới môi trường.
Trước thực trạng trên, Hà Nội vừa có đề xuất.
Sẽ hỗ trợ người dân đổi xe máy cũ lấy xe máy mới.
Từ tháng 9 tới tháng 12 năm nay.
Chủ xe máy cũ có thể được hỗ trợ đổi xe mới.
Nếu xe quá cũ, không đạt tiêu chuẩn khí thải ra môi trường.
Có ủng hộ cho chúng tôi một số tiền.
Một số tiền nào đấy thì chúng tôi rất là phấn khởi.
Để mua cái xe mới để chúng tôi đi làm.
Thực ra nó già rồi.
Chế thêm nhiều cái nó cũng mất an toàn.
Nhà nước mà hỗ trợ cái xe mới thì nó bị đỡ.
Ảnh hưởng đến môi trường, xã hội.
Song cũng có nhiều ý kiến đặt ra.
Vấn đề nguồn kinh phí thực hiện đề xuất này sẽ lấy từ đâu?
Đa số lao động nghèo vì điều kiện kinh tế.
Sẽ khó có thể thay đổi ý định đổi xe mới.
Nếu không có chính sách linh hoạt đi kèm.
Thưa quý vị, đề xuất hỗ trợ đổi xe máy cũ lấy xe máy mới.
Của thành phố Hà Nội đang nhận được rất nhiều.
Sự quan tâm của người dân.
Việc loại bỏ xe máy cũ nát đã được đề xuất nhiều lần.
Song luôn gặp phải nhiều ý kiến trái chiều.
Vậy giải pháp đổi xe cũ lấy xe mới liệu có khả thi hay không?
Về câu hỏi này, ông Khương Kim Tạo, chuyên gia giao thông.
Được chúng tôi mời đến chương trình.
Sẽ có cuộc trò chuyện với biên tập viên Thúy Quỳnh ngay sau đây.
Vâng, xin mời chị Thúy Quỳnh ạ.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Và lời đầu tiên cũng xin được chân thành cảm ơn chuyên gia giao thông Khương Kim Tạo.
Đã nhận lời tham dự chương trình ngày hôm nay ạ.
Vâng, thưa ông, liên quan đến đề xuất đổi xe máy cũ.
Lấy xe máy mới của thành phố.
Thì ông đánh giá như thế nào về đề xuất này ạ?
Tôi nói rằng ta thấy.
Cái ý tưởng để chúng ta Hà Nội.
Có thể đổi cái xe máy cũ của nhân dân.
Thành cái xe máy mới có hỗ trợ về kinh phí.
Thì tôi nghĩ đây là cái ý tưởng cũng rất là tốt.
Thì chúng ta sẽ hỗ trợ cho những người nghèo.
Có những điều kiện để có thể chuyển đổi các cái xe cũ nát.
Thành cái xe tốt hơn.
Góc độ thứ hai là góc độ về quản lý về môi trường.
Và an toàn kỹ thuật về giao thông.
Thì tôi nghĩ rằng cái này chúng ta có thể là tạo ra được.
Một cái nâng cao chất lượng các cái xe máy.
Có thể đảm bảo an toàn tốt hơn.
Và vấn đề phát thải khí thải vào môi trường.
Cũng là sẽ tốt hơn.
Thế còn cái ý tưởng tốt chúng ta có thể thực hiện đến đâu ấy.
Thì chúng ta phải xem xét một cách chi tiết.
Cái cụ thể là chúng ta hỗ trợ cho những cái loại.
Phương tiện cũ nát nào.
Và phương tiện đó thì chúng ta cách thức của chúng ta.
Làm thế nào?
Cái thứ nhất, về mặt kinh phí, tôi thấy rằng là.
Nếu chúng ta dùng cái kinh phí xã hội hóa.
Để chúng ta hỗ trợ thì.
Chỉ cần hỗ trợ đúng các tuân thủ các quy định.
Của pháp luật là xong.
Nhưng mà nếu chúng ta dùng tiền của ngân sách nhà nước.
Để chúng ta hỗ trợ.
Thì chúng ta phải đánh giá được cái hiệu quả.
Bỏ ra ngần ấy tiền mang lại cái lợi ích gì?
Có lợi ích không thì chúng ta cần phải cân nhắc.
Tôi nói ví dụ như bây giờ.
Đối với những cái xe chúng ta gọi là cũ nát chúng ta.
Chúng ta tách ra hai loại.
Một cái loại gọi là cũ.
Mà chúng ta gọi là đi quãng lân cận là.
Trên 20 năm.

Và cái loại thứ hai là không có.
Các cái cả các đồng bu rồi tất cả các cái đèn đỏ.
Không có gì cả, thậm chí phanh không có.
Thế thì với những cái người mà.
Người ta sử dụng.
Thì có thể nếu người ta đấy là cần câu cơm.
Cái xe mới khi mà mang về.
Thì chúng ta hỗ trợ người ta 2-3 triệu.
Trong khi đó người ta lại bỏ tiền ra.
Mua thuế, nộp thuế trước bạ.
Rồi là các cái thủ tục này khác.
Thì cũng quá tội. Và như vậy.
Cái hiệu quả đối với người ta là gần như không có.
Và chắc chắn là những người.
Mà đang dùng cái xe đó để làm cần câu cơm ấy.
Thì người ta không đổi đâu.
Thế còn những cái người mà đang có.
Những cái xe đấy trong kho, cất ở trong kho.
Chả làm gì cả. Bây giờ có cái cơ hội.
Để mang ra đổi để lấy tiền.
Mà đằng nào cũng phải mua cái xe mới.
Thì người ta đổi. Và như vậy rõ ràng là.
Với những cái đối tượng xe như thế.
Cái chương trình chúng ta không thành công.
Thì tôi nghĩ là cái chính sách này.
Chúng ta nên có một cái suy nghĩ.
Thấu đáo hơn.
Đánh giá về ý nghĩa cũng như là.
Cái mục tiêu và những cái vấn đề.
Vướng mắc trong quá trình chúng ta thực hiện.
Bên cạnh đó thì Hà Nội cũng chính là địa phương.
Đã từng đưa ra cái lộ trình về việc cấm.
Xe máy để giảm thiểu các phương tiện cá nhân.
Khuyến khích người dân sử dụng.
Phương tiện công cộng. Vậy thì liệu là cái đề xuất.
Đổi xe máy cũ.
Lấy xe mới này thì có phù hợp với cái mục tiêu.
Giảm thiểu phát thải.
Ra môi trường như là chúng ta.
Đã đề ra trước đó không ạ?
Tôi nghĩ rằng là chúng ta phải giải quyết.
Song song cả hai vấn đề. Vấn đề thứ nhất là.
Làm thế nào để chúng ta có cái đội ngũ.
Mô tô xe máy của chúng ta.
Là an toàn nhất.
Và phát thải ra môi trường là.
Trong sạch nhất. Đấy là cái chỉ tiêu.
Làm thế nào cũng được. Đấy.
Nhưng mà đồng thời với quá trình mà chúng ta.
Hạn chế số lượng các cái phương tiện.
Giao thông cá nhân, trong đó có.
Mô tô xe máy để giải quyết vấn đề ùn tắc.
Giao thông cũng như là xây dựng thủ đô.
Văn minh hiện đại là một quá trình.
Chúng ta phải thực hiện lâu dài.
Cái việc đổi này chúng ta có tính chất là tức thời.
Trong một thời gian ngắn chúng ta mong muốn rằng.
Chúng ta làm thế nào để cải thiện.
Cái đội ngũ mô tô xe máy chúng ta.
Trong thời gian ngắn. Thế còn.
Về ý tưởng về cái kế hoạch lâu dài.
Chúng ta phải có giải pháp.
Để có thể hạn chế và thay thế.
Các phương tiện mô tô, xe gắn máy.
Bằng các phương tiện nào đó.
Mới hơn, an toàn hơn.
Hiện đại hơn mà có mang lại cái.
An toàn chung cho xã hội.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị, hiện tại thì.
Đề xuất hỗ trợ đổi xe máy cũ.
Lấy xe máy mới vẫn đang nhận được rất nhiều.
Ý kiến đóng góp. Xét về mục đích.
Thì có lẽ đây là một chủ trương tốt.
Nhưng cũng cần phải tính toán sao cho.
Kỹ lưỡng, bởi nếu như không nghiên cứu.
Thấu đáo thì sẽ không đạt được mục tiêu.
Ban đầu là kiểm soát khí thải.
Như chúng ta đã đề ra. Đến đây.
Thì phần trao đổi của tôi với vị khách mời ngày hôm nay.
Cũng xin được kết thúc. Xin được quay trở lại.
Trường quay S2 với những nội dung đáng chú ý khác.
Vâng, xin cảm ơn.
Biên tập viên Thúy Quỳnh.
Quý vị khán giả thân mến.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin.
Trong nước tối nay của chúng tôi. Tiếp nối chương trình.
Sẽ là những thông tin quốc tế hấp dẫn có trong.
Bản tin GMT +7 cùng với.
Biên tập viên Anh Thư, xin mời chị.
Xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Linh.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi.
Bản tin GMT +7, những thông tin quốc tế đáng chú ý.
Sẽ có ngay sau đây.
xin chào và hẹn gặp lại
Hôm nay trả lời câu hỏi.
Của phóng viên liên quan đến việc.
Nhật Bản có thủ tướng mới, người phát ngôn.
Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Việt Nam chúc mừng.
Ngài Suga Yoshihide được bầu.
Làm thủ tướng mới của Nhật Bản. Việt Nam.
Luôn coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị với Nhật Bản.
Và mong muốn hợp tác chặt chẽ với.
Ngài Thủ tướng và chính phủ mới của Nhật Bản.
Để đưa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Việt Nam Nhật Bản phát triển lên tầm cao.
Mới, ngày càng toàn diện, thực chất.
Hiệu quả vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác.
Và phát triển của khu vực và trên toàn thế giới.
Nhân dịp ngài Suga Yoshihide.
Được bầu làm Chủ tịch Đảng Dân Chủ.
Tự do Nhật Bản và Thủ tướng Nhật Bản.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện mừng.
Lãnh đạo các nước Trung Quốc.
Hàn Quốc, Ấn Độ, Singapore và Mỹ.
Cũng đã gửi thư và điện chúc mừng.
Tân Thủ tướng Nhật Bản.
Cũng trong chiều nay.
Tân Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide.
Đã công bố thành phần nội các mới.
Trong đó, ông giữ lại 8 vị trí trong nội các.
Của người tiền nhiệm Abe Shinzo.
Điều chuyển hai vị trí.
Và bổ nhiệm mới các vị trí còn lại.
Hai vị trí được điều chuyển bao gồm.
Bộ trưởng Quốc phòng Kono Taro.
Làm Bộ trưởng phụ trách cải cách hành chính.
Và Bộ trưởng Y tế, Lao động và Phúc lợi.
Làm Chánh văn phòng nội các.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Suga.
Cũng bổ nhiệm ông Nobuo Kishi.
Em trai của cựu Thủ tướng Abe.
Là Bộ trưởng Quốc phòng, thay thế.
Cho ông Taro Kono.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani.
Hôm nay cảnh báo các tiểu vương quốc.
Ả Rập Thống nhất UAE và Bahrain.
Sẽ phải gánh chịu hậu quả sau khi.
Hai nước này ký thỏa thuận bình thường hóa.
Quan hệ với Israel, quốc gia đối địch.
Với thế giới Ả Rập.
Tổng thống Rouhani nhấn mạnh.
Tại một số quốc gia Ả Rập.
Người dân là những người Hồi giáo ngoan đạo, nhưng các nhà lãnh đạo của.
Họ lại không hiểu hết về tôn giáo.
Cũng như vấn đề nhà nước Palestine.
Làm thế nào bạn có thể đưa tay ra với Israel?
Và sau đó bạn cung cấp cho họ.
Cơ sở để tạo lập căn cứ trong khu vực.
Điều này sẽ gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, Iran đã cáo buộc.
UAE phản bội thế giới Hồi giáo.
Khi đạt được thỏa thuận bình thường hóa.
Quan hệ với Israel.
Trong năm 2016, Iran từng cắt quan hệ ngoại giao.
Với Bahrain, đồng thời hạ cấp.
Quan hệ với UAE do những.
Căng thẳng song phương.
Tổng thống Cộng hòa Síp Nikos Anastasiades.
Hôm nay tuyên bố quốc đảo Địa Trung Hải này.
Sẵn sàng tham gia đối thoại với Thổ Nhĩ Kỳ.
Để giải quyết những bất đồng.
Song không phải dưới sự đe dọa.
Sau cuộc gặp Chủ tịch Hội đồng châu Âu.
Charles Michel ở thủ đô Nicosia.
Tổng thống Anastasiades khẳng định lấy làm tiếc.
Khi ngày 15 tháng 9.
Thổ Nhĩ Kỳ đã thông báo về việc kéo dài.
hoạt động khoan thăm dò của tàu yavuz

của quân đội israel

Thời điểm một loạt sáng kiến được đưa ra.
Nhằm chấm dứt các hành động.
Xâm phạm lãnh hải của Ankara.
Và giảm leo thang.
Việc Thổ Nhĩ Kỳ kéo dài hoạt động khoan ngoài khơi.
Cộng hòa Sip của tàu Yavuz.
Tới ngày 12 tháng 10 được đánh giá là có khả năng.
Kích động căng thẳng giữa hai nước.
Trong khi đó, đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu.
Phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại.
Josep Borrell đánh giá mối quan hệ.
Giữa Liên minh châu Âu với Thổ Nhĩ Kỳ.
Đang ở thời điểm bước ngoặt nhạy cảm.
Ông Borrell nêu rõ mối quan hệ với Thổ Nhĩ Kỳ.
Đang ở thời khắc bước ngoặt trong lịch sử.
Và sẽ đi về hướng này hoặc hướng khác.
Phụ thuộc vào điều gì sẽ xảy ra trong những ngày tới.
6 người di cư Afghanistan.
Trong đó có hai trẻ vị thành niên.
Sẽ bị công tố viên Hy Lạp truy tố về tội.
Cố tình gây ra các vụ cháy, thiêu hủy.
Trại tị nạn lớn nhất châu Âu trên đảo Lesbos.
Của Hy Lạp.
Các nhà điều tra Hy Lạp ngay từ đầu đã xác định vụ cháy.
Thiêu hủy trại Moria là hành động cố ý.
Các đối tượng bị đưa ra tòa trong ngày 16 tháng 9.
Đều ở độ tuổi từ 20 tuổi trở xuống.
Trong đó có hai đối tượng mới chỉ 17 tuổi.
Các đội cứu hộ trên đảo Lesbos.
Đang gấp rút dựng một trại tị nạn khác.
Để làm chỗ ở cho khoảng 9.000 người.
Một cuộc điều tra kéo dài 18 tháng của Hạ viện Mỹ.
Đã nêu ra lỗi của tập đoàn sản xuất máy bay Boeing.
Và Cơ quan Hàng không Liên bang Mỹ.
Liên quan đến loại máy bay Boeing 737 MAX.
Loại đã bị cấm bay sau hai vụ rơi máy bay.
Làm cho 346 người thiệt mạng.
Trong bản báo cáo cuối cùng công bố hôm nay.
Ủy ban của Hạ viện Mỹ đã phát hiện nhiều lỗi.
Trong thiết kế máy bay.
Và quá trình phê chuẩn của chính phủ Mỹ.
Báo cáo nêu rõ Boeing đã có lỗi.
Trong thiết kế và sản xuất máy bay Max.
Và cơ quan hàng không liên bang Mỹ FAA.
Có lỗi trong việc giám sát Boeing.
và phê chuẩn dòng máy bay này.
Báo cáo khẳng định những thảm họa hàng không.
Là sự cộng gộp khủng khiếp.
Một loạt giả định kỹ thuật sai lầm của các kỹ sư Boeing.
Sự thiếu minh bạch trong quản lý của Boeing.
Và sự giám sát không đầy đủ của FAA.
Thưa quý vị, giữa lúc căng thẳng thương mại Mỹ-Trung.
Vẫn chưa có hồi kết.
Việc Tổ chức Thương mại Thế giới WTO ra phán quyết.
Mỹ vi phạm nguyên tắc thương mại quốc tế.
Khi đơn phương áp thuế quan.
lên hàng hóa trung quốc vào năm hai nghìn mười tám
Trị giá là 350 tỷ usd.
Đã gây phản ứng giận dữ.
Từ phía chính quyền Tổng thống Donald Trump.
Động thái này được cho là không có tác dụng.
Giúp xoay chuyển cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung.
Mà ngược lại.
Nó còn làm gia tăng căng thẳng giữa Mỹ.
Với cơ quan thương mại lớn nhất hành tinh này.
trung quốc năm hai nghìn mười tám
Đã nộp đơn khiếu nại yêu cầu.
Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Giải quyết tranh chấp với Mỹ.
Liên quan đến việc chính quyền Tổng thống Donald Trump.
Quyết định đánh thuế hơn 200 tỷ đô la.
Hàng hóa Trung Quốc, dẫn tới chiến tranh thương mại.
Giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Cơ quan giải quyết tranh chấp của WTO.
Tháng 1 năm ngoái đã thành lập hội đồng.
Gồm ba chuyên gia thương mại để xem xét.
Khiếu nại của Trung Quốc.
Đến ngày 15 tháng 9, hội đồng này đã ra phán quyết rằng.
Một số mức thuế mà chính quyền của Tổng thống Trump.
Áp với hàng hóa Trung Quốc đã vi phạm.
Luật thương mại quốc tế. Bộ Thương mại Trung Quốc.
Cho rằng phán quyết của WTO.
Là công bằng và khách quan, đồng thời hy vọng.
Mỹ sẽ tuân thủ.
Động thái này đã làm trầm trọng thêm mối quan hệ.
Vốn đã căng thẳng giữa Mỹ và WTO.
Không lâu sau phán quyết mới của WTO.
Tổng thống Donald Trump tuyên bố.
Sẽ xem xét hành động với tổ chức quốc tế này.
Chúng ta sẽ phải làm gì đó với WTO.
Vì họ đã để Trung Quốc thoát tội.
Chúng tôi sẽ xem xét điều đó.
Tôi không phải là người hâm mộ.

Đó là điều tôi có thể nói ngay bây giờ.
Có lẽ họ nên thôi chọc tức chúng ta.
Đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer.
Cũng lên tiếng cho rằng.
Phán quyết của WTO.
Là không công bằng và thiên vị Trung Quốc.
Mỹ phải được quyền tự vệ.
Trước những quy tắc thương mại không công bằng.
Và chính quyền của Tổng thống Trump.
Sẽ không để Trung Quốc lợi dụng WTO.
Để có lợi thế hơn công nhân, doanh nghiệp.
Nông dân và chủ trang trại Mỹ.
Tổ chức Thương mại Thế giới.
Đã đối mặt với chỉ trích của giới chức Mỹ.
Từ nhiều năm nay, ông Trump và.
Quan chức thương mại hàng đầu của ông đã cáo buộc.
WTO cho phép Trung Quốc lợi dụng.
Các quy tắc của mình để gây tổn hại.
Cho các nền kinh tế cởi mở hơn.
Phán quyết của WTO cho thấy.
Bộ máy quan liêu ở Geneva.
Không muốn Mỹ bảo vệ lợi ích an ninh kinh tế.
Và quốc gia của mình.
WTO đang đánh mất vị thế của mình.
Khi bảo vệ mô hình kinh tế của Trung Quốc.
Trong khi đó, giới chức Trung Quốc luôn khẳng định.
Nước này tuân thủ nguyên tắc của WTO.
Và tôn trọng WTO.
Như nền tảng của hệ thống thương mại quốc tế.
Tuy nhiên, phán quyết mới của WTO.
Không phải là vấn đề quá lớn với Mỹ.
Bởi Washington hoàn toàn có thể.
Kháng cáo trong vòng 60 ngày tới.
Phán quyết này sẽ không tạo ra khác biệt thực sự nào.
Với hoạt động thương mại của Mỹ.
Khi WTO thiếu cơ quan phúc thẩm.
Phán quyết cũng sẽ không ảnh hưởng trực tiếp.
Tới các điều khoản trong thỏa thuận thương mại.
Mỹ Trung đã được ký kết trước đó.
Tuy phán quyết hầu như không thể ràng buộc pháp lý.
Đối với Mỹ hay nói rộng hơn là đến thương mại.
Mỹ-Trung, nhưng đã đổ thêm dầu.
Vào mối quan hệ vốn đã căng thẳng.
Giữa Mỹ và WTO.
Tổng thống Mỹ từng đe dọa rút khỏi tổ chức này.
Nếu như không cải cách. Ông lập luận rằng.
Khung thuế quan lỗi thời của WTO.
Không còn phản ánh đúng tình hình kinh tế hiện nay.
Một số nước giàu trên thế giới.
Đang được hưởng lợi từ các chính sách của WTO.
Từ đó vô hình chung đã vắt kiệt.
Mỹ trong nhiều năm và khiến.
Mỹ thua gần như tất cả vụ kiện.
Ở tổ chức thương mại này. Tuy nhiên.
Không chỉ Trung Quốc, nhiều thành viên trong WTO.
Đã phản bác các lập luận trên của.
Tổng thống Trump, đồng thời chỉ trích Mỹ.
Đang làm suy yếu hệ thống thương mại toàn cầu.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT của.
7 tối nay. Cảm ơn quý vị và.
cho các thành viên tổ chức

trong những năm trước

với các chính sách của
tổ chức ngoại trưởng
trong những năm trước
tổ chức ngoại trưởng
đã cố gắng được
hợp tác các lập luận
cho những thành viên tổ chức